Trưa nay ngày 17 tháng 6, cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin cụ thể về vụ hỏa hoạn xảy ra trong buổi sáng cùng ngày tại hai công ty ở quận Bình Tân.
Vụ cháy xảy ra lúc 4 giờ 17 phút tại công ty thương mại dịch vụ ô tô Hoàng Kim, phường Bình Trị Đông B, sau đó lan sang công ty chăn ga gối nệm Vạn Thiên Sa.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường cùng người dân giải cứu thành công hai bà cháu bị kẹt trong vụ cháy.
Đến 7 giờ 30, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Hỏa hoạn đã thiêu rụi diện tích 300 m2 của hai công ty. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.